Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp Tây Bắc, Đông Nam kết hợp với xoáy thấp, nên từ 24 đến 26 tháng 6, Bắc Bộ có mưa rào và dông trên diện rộng, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ hôm nay ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 26 tháng 6, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông trên diện rộng, khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và dông mạnh.
Thời gian mưa to tập trung vào đêm và sáng. Dự báo trong 3 đến 6 giờ tới, khu vực các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang tiếp tục có mưa, lượng mưa dao động từ 40 đến 70 mm.
Trong 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất, lũ quét có nguy cơ xảy ra ở các huyện Mường Tè, Sìn Hồ, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu, Mường La, Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La, Sapa, Văn Bàn của tỉnh Lào Cai, Hoàng Su Phì, Bắc Mê, Xín Mần, Bắc Quang của tỉnh Hà Giang, Mù Cang Chải, Lục Yên, Trạm.

Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.